Chỉ còn ít ngày nữa là năm học mới sẽ chính thức bắt đầu.
Để bảo đảm cơ sở vật chất trường lớp, nâng cao chất lượng giáo dục.
Năm nay, tỉnh Quảng Ngãi ưu tiên đầu tư sửa chữa, xây mới trường lớp.
Đến nay, hầu hết các công trình giáo dục đã hoàn thành và sẵn sàng phục vụ cho năm học mới 2019-2020.
Dãy nhà hai tầng với 8 phòng học phục vụ học tập, đầy đủ trang thiết bị.
được đầu tư xây dựng khang trang tại trường trung học cơ sở Long Mai.
Huyện miền núi Minh Long sẽ đưa vào sử dụng trong năm học mới 2019-2020.
Công trình này có tổng vốn đầu tư hơn 8 tỷ đồng từ nguồn ngân sách nhà nước.
Bước vào năm học mới, các thầy giáo, cô giáo và trên 180 em học sinh sẽ được học trong điều kiện tốt nhất.
năm học này tỉnh quảng ngãi đã đầu tư bốn trăm hai mươi tỷ đồng cải tạo trường lớp học

Các địa phương và ngành giáo dục đã khẩn trương giải ngân, đầu tư xây mới, tu bổ và nâng cấp các hạng mục tại các cơ sở giáo dục.
Nhiều cơ sở giáo dục đang khẩn trương hoàn thiện các hạng mục để kịp đưa vào sử dụng trong năm học mới.
Riêng các đơn vị tại miền núi không những đầu tư để kịp cho năm học mới mà còn chạy đua trước khi mùa mưa đến.

Riêng năm học này thì đã được đầu tư hơn 56 tỷ đồng từ nguồn kinh phí của tỉnh cũng như là của huyện.
Và nói chung thì cái kinh phí đó thì Phạm Dục đang tổ chức thực hiện và triển khai, đã và đang dần hoàn thiện.
Sẵn sàng chuẩn bị các điều kiện để bước vào năm học mới.
Bên cạnh đầu tư cơ sở vật chất, tỉnh Quảng Ngãi đã kiểm tra đánh giá số lượng, chất lượng đội ngũ giáo viên các cấp học.
Đồng thời chủ động thống kê, lập danh sách các học sinh bỏ học sau hè để phân tích nguyên nhân.
Và đề xuất giải pháp đưa các em trở lại trường học vào năm học mới.